Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Khu vực Bắc Bộ vẫn tiếp tục có mưa trên diện rộng.
Tập trung nhiều hơn ở khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Nên nhiệt độ ở đây có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất ngày mai phổ biến ở dưới ngưỡng 24 độ.
Riêng các tỉnh Lai Châu, Điện Biên nền nhiệt độ cao hơn.
Tại khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường.
Kết hợp với vùng áp thấp có khả năng xuất hiện trên giải hội tụ nhiệt đới.
Đi qua khu vực Trung Trung Bộ.
Nên từ nay đến 18 tháng 10 có mưa vừa mưa to đến rất to.
Mưa lớn sẽ tập trung ở các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Người dân cần đề phòng nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất.
Tại khu vực vùng núi và ngập úng cục bộ.
Tại các vùng trũng thấp ven sông.
Nhiệt độ trong những ngày tới ở phía Bắc miền Trung khá thấp.
Cao nhất trong ngày cũng chỉ khoảng 23 hai mươi sáu độ.
Còn phần phía Nam Trung Bộ, mưa cũng xảy ra không nhiều.
Nên ban ngày nhiệt độ có thể đạt mức 28 ba mươi một độ.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động có cường độ khá mạnh.
Nên tại đây có mưa rông trên diện rộng.
Cục bộ có mưa to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Thời gian mưa chủ yếu là về chiều tối và đêm.
Trong ngày có những khoảng nắng yếu.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày duy trì trong khoảng 28 ba 31 độ.
Tại khu vực Nam Bộ.
đến 29 độ tại vùng cao Tây Nguyên.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Giải hội tụ nhiệt đới ngang qua khu vực giữa Biển Đông.
Nên gió ở phần phía Nam Biển Đông.
Bao gồm vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có hướng Tây Nam ở mức trung bình đến mạnh.
Trong khi đó vùng biển phía Bắc.
Bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên có gió đông bắc mạnh cấp 6.
Cấp 7, giật cấp 8, biển động.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Đều ở dưới mức 31 độ.
Đến với thời tiết.
Thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, có mưa rào.
Gió đông bắc đến bắc cấp 3.
Đêm và sáng trời rét.
Nhiệt độ từ 19 đến 25 độ.